Tại Kỳ Hà, thị xã Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh, sau một thời gian bị chính các bậc phụ huynh ngăn cấm đến trường.
Cho đến sáng nay thì đã có 1.452 trên 1.514 em học sinh thuộc các cấp học khác nhau đã đến trường.
Thời gian qua, với nỗ lực tuyên truyền vận động của ngành giáo dục, chính quyền địa phương.
Cùng các chính sách hỗ trợ kịp thời của Ủy ban nhân dân thị xã Kỳ Anh.
Đến nay cơ bản học sinh Kỳ Hà đã đến trường trở lại sau gần 20 ngày bị phụ huynh ngăn cấm.
Theo đó, tính đến sáng ngày 15 tháng 9, tại trường Trung học cơ sở Hải Hà có 506 em trên 520 em đến trường.
Trường tiểu học Kỳ Hà 681 trên 694 em và trường mầm non Kỳ Hà có 205 trên 300 em đến trường học tập trở lại.
Còn riêng bậc học mầm non, hiện 100% phụ huynh đã đến trường đăng ký cho con học trở lại.
Số học sinh vắng chủ yếu ở độ tuổi nhà trẻ, do thời tiết không thuận lợi nên phụ huynh không cho con đến lớp.
Theo lãnh đạo phòng giáo dục thị xã Kỳ Anh.
Sau khi vận động các em đến trường.
Học, Phòng Giáo dục Đào tạo thị xã đã chỉ đạo các trường học thực hiện các biện pháp cần thiết.
Để cập nhật kiến thức mới và bổ sung các kiến thức bị hỏng, giúp các em theo kịp chương trình học.